Cùng với gia đình các tuyển thủ quốc gia, tại Bình Phước, gia đình tuyển thủ Nguyễn Phong Hồng Duy cùng đông đảo bà con lối xóm cũng đón xem trận chung kết U23 châu Á trong không khí tưng bừng.
Trong suốt thời gian trận đấu diễn ra, ông Nguyễn Tấn Phong, bố của Hồng Duy, không ngừng đánh trống khuấy động không khí cổ vũ của mọi người.
Phục vụ mọi người đến gia đình, mẹ của Hồng Duy cũng đã chuẩn bị nhiều trái cây, nước uống và thức ăn nhẹ cho cả trăm người trong xóm tập trung tại nhà cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam và Hồng Duy.
Ở những phút thi đấu hiệp phụ thứ hai, mọi người hết sức vui mừng khi Hồng Duy được tung vào sân.
U23 Việt Nam thua đầy tiếc nuối trong phút cuối của hiệp phụ thứ hai, nhưng các cầu thủ luôn là niềm tự hào của người hâm mộ và gia đình. Rất mừng, rất rất sung sướng khi mà thấy Hồng Duy.